Các hoạt động của Tuần Văn hóa Du lịch Phú Yên năm 2019 đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Đây là chuỗi các sự kiện hưởng ứng năm du lịch quốc gia 2000.
Đồng thời kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng tỉnh Phú Yên và kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh.
Tuần Văn hóa Du lịch Phú Yên năm 2019 sẽ được diễn ra từ ngày 27 tháng 3 đến ngày 5 tháng 4.
Tại thành phố Tuy Hòa và huyện Đông Hòa.
Các hoạt động chủ yếu gồm giải việt dã chinh phục đỉnh cao núi Đá Bia.
Hội chợ du lịch, ẩm thực và đặc sản Phú Yên, lễ hội thả diều nghệ thuật.
Liên hoan nghệ thuật bài tròi, lễ hội âm nhạc đường phố, Liên hoan văn hóa ẩm thực Phú Yên.
Trong đó nổi bật nhất là hội chợ du lịch ẩm thực và đặc sản Phú Yên.
Tại đây sẽ có 100 gian hàng của 10 tỉnh, thành phố trong cả nước.
Giới thiệu trưng bày các đặc sản ẩm thực, sản phẩm du lịch địa phương.
Năm nay thì có một.
Cái hoạt động rất là lớn tổ chức cùng với tuần văn hóa du lịch.
Đó là hội chợ du lịch ẩm thực và đặc sản vùng miền của Phú Yên.
Dự kiến là có khoảng 100 gian hàng chuyên bán về đặc sản.
Hàng lưu niệm, quà tặng, giới thiệu ẩm thực.
Và trong đó thì cái chính cũng là giới thiệu của các đơn vị kinh doanh du lịch.
Để giới thiệu về các tour tuyến, các dịch vụ như là.
Lưu trú, ăn uống, vui chơi giải trí cung cấp cho khách hàng.
5 năm trở lại đây, du lịch Phú Yên có nhiều khởi sắc, sản phẩm du lịch ngày càng phong phú.
Và chất lượng được nhiều du khách trong và ngoài nước biết đến.
Trong năm 2019 này, ngành du lịch Phú Yên đề ra mục tiêu phấn đấu thu hút hơn 1,6 triệu lượt khách.
Đạt doanh thu trên 1.900 tỷ đồng, bằng hơn 40% tổng thu ngân sách năm 2015.